Sau thời gian giảm xuống ở mức thấp, giá nhiều loại tôm thẻ chân trắng tại đồng bằng sông Cửu Long đã tăng giá trở lại từ 5.000 đồng đến 15.000 đồng một kg so với cách đây hơn 2 tuần.
Dự báo là với tình hình đầu ra xuất khẩu tôm đang có nhiều khởi sắc, giá tôm thẻ chân trắng nhiều khả năng sẽ còn tăng mạnh.
Tại nhiều tỉnh thành vùng đồng bằng sông Cửu Long, giá tôm thẻ chân trắng loại 20 con 1 kg được nhiều nông dân bán cho tiểu thương và các doanh nghiệp ở mức 194.000 đồng đến 196.000 đồng một kg.
Loại 60 con 1 kg có giá khoảng 105 đồng một kg, loại 100 con 1 kg có giá khoảng 80 đồng một kg.
Giá tôm thẻ chân trắng tăng do nhiều doanh nghiệp đẩy mạnh thu mua để đáp ứng các đơn hàng xuất khẩu đang tăng.
Mặt khác, hiện người nuôi tôm cũng đã mạnh dạn neo tôm lại để tôm đạt kích cỡ lớn.
Bán được giá cao chứ không còn vội bán tôm cỡ nhỏ như trước vì sợ giá rớt.
Trong khi đó, do nguồn cung có phần hạn chế, gần đây giá tôm sú tiếp tục duy trì ở mức khá cao.
Tôm sú loại 20 con 1 kg có giá khoảng 320 đồng một kg.
Tôm sú loại 60 70 con một kg có giá từ 130 đến 160 đồng một kg.